khi tài sản bị hỏa hoạn thiêu dụi
gần đây khoảng một giờ sáng ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một
chợ trung tâm huyện quảng bạ tỉnh hà giang xảy ra cháy lớn
vụ việc khiến bốn mươi ba ký ốt hàng của người dân bị thiêu dụi
Khu vực chợ, gây thiệt hại ước tính hàng tỷ đồng cho khoảng 260 tiểu thương đang kinh doanh tại đây. Tại Hà Nội, tháng 9 năm 2019, một vụ cháy cũng đã xảy ra tại chợ Tó, huyện Đông Anh, thiêu rụi hàng chục kiosk. Cũng trong tháng 9 năm 2019, hàng trăm tiểu thương tại chợ Mộc Bài, tỉnh Bình Định phải gánh chịu thiệt hại nặng nề khi tài sản bị hỏa hoạn thiêu rụi. Gần đây, khoảng 1 giờ sáng ngày 31 tháng 12 năm 2021, chợ trung tâm huyện Quảng Bạ, tỉnh Hà Giang xảy ra cháy lớn. Vụ việc khiến 43 kiosk hàng của người dân bị thiêu rụi. Phải mất khoảng 5 giờ đồng hồ, lực lượng phòng cháy chữa cháy mới khống chế được đám cháy.
Thường xảy ra vào ban đêm hay dạng sáng, cháy nổ xảy ra tại các chợ dân sinh.
Gây ra hậu quả nặng nề và khó khăn cho công tác chữa cháy.
Hàng hóa ở trong cả một cái chợ, cả một trung tâm thương mại sẽ bị tích trữ.
Thì ảnh hưởng đến lối di chuyển của khách hàng, rồi lối di chuyển của các tiểu thương.
Và đến khi xảy ra cháy nổ thì lại ảnh hưởng đến lối thoát nạn của tiểu thương và những người đến mua hàng.
Rất nhiều các tiểu thương ý thức còn chưa cao với công tác phòng cháy.
Thì họ còn có, tức là hàng ngày là thắp hương thờ cúng, đốt vàng mã để lấy vía, lấy các cái may mắn.
Và chính vì đấy, đấy là cũng là những cái nguy cơ mà có thể xảy ra cháy nổ.
Ở các chợ và trung tâm thương mại.
Công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy cho các hộ kinh doanh được ban quản lý các chợ duy trì hàng năm.
Tuy nhiên thực tế, việc sử dụng bình bọt chữa cháy, xử lý sự cố nếu phát sinh vẫn còn khá lung túng.
Nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy cho người dân không phải là việc ngày một ngày hai.
Tuy nhiên, hiện nay các địa phương cũng đang tích cực vận động các hộ kinh doanh.
Chủ động trang bị bình bọt cứu hỏa cho từng kiosk.
Mục tiêu là công tác phòng cháy chữa cháy phải được duy trì thực chất, hiệu quả từ mỗi hộ dân. Để đảm bảo công tác phòng ngừa thì ý thức của mỗi tiểu thương, mỗi người bán hàng ở đấy phải nâng cao lên, nâng cao từ cái việc thắp hương thờ cúng phải trông coi, từ cái hàng hóa phải để đảm bảo ngăn nắp, đảm bảo lối và đường thoát nạn cho khách mua hàng và cho những người di chuyển ở trong khu vực đó. Thứ ba nữa là trong các cái chợ và trung tâm thương mại thì rất nhiều nơi cũng sẽ là nơi.
Có hàng quán. Đấy, thì cái này thì cũng một phần nữa đó là trách nhiệm của ban quản lý chợ và trung tâm thương mại.
Phải có nhắc nhở đối với các cái khu vực mà có kinh doanh hàng quán.
Xác định loại hình chợ, trung tâm thương mại luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Thời điểm những tháng cuối năm, dự báo tình hình cháy nổ sẽ có diễn biến phức tạp.
Công tác kiểm tra hướng dẫn sẽ tiếp tục được lực lượng công an tăng cường.
Kiên quyết tạm đình chỉ hoặc đình chỉ các cơ sở chậm khắc phục các vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là trách nhiệm của người đứng đầu, ban quản lý các chợ, trung tâm thương mại.
Trong tiểu mục Bạn nên biết tuần này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những hướng dẫn cụ thể các quy định đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy từ Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an để phòng ngừa cháy nổ, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do cháy có thể gây ra trong dịp Tết Nguyên đán. Tết Nguyên đán trùng với dịp cao điểm của mùa hanh khô, nguy cơ cháy nổ tại các hộ gia đình, cơ sở sản xuất, kho hàng, chợ, trung tâm thương mại tăng cao.
Để bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy, vui xuân đón Tết, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Khuyến cáo các đơn vị, cơ sở, hộ gia đình thực hiện nghiêm quy định an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.

Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ có những chuyển biến rõ nét trong ý thức của người dân đối với việc chấp hành.
Các quy định an toàn phòng cháy chữa cháy trong mỗi hộ gia đình, để mỗi người trong chúng ta đều đón Tết trọn vẹn niềm vui và an toàn.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.